Trước tác động của nắng nóng, hạn hán, Bộ Y tế cảnh báo nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân, người lao động như say nắng, say nóng hoặc đột quỵ do nóng.
Từ đầu năm tới nay, thời tiết ở nước ta xảy ra nắng nóng kéo dài, hạn hán thiếu nước, xâm nhập mặn cũng như đã xuất hiện ở một số địa phương, nhất là vùng đồng bằng sông Cửu Long, miền Trung, Tây Nguyên.
Theo đó, vào mùa nắng nóng kéo dài, người dân có thể gặp phải một số vấn đề về sức khỏe như say nắng, say nóng hoặc đột quỵ do nắng nóng.
Nguyên nhân chủ yếu là do người dân tiếp xúc quá lâu hoặc phải làm việc trong môi trường nắng nóng với nhiệt độ cao do thay đổi nhiệt độ môi trường đột ngột.
Một số đối tượng có nguy cơ cao xảy ra các vấn đề về sức khỏe của mùa nắng nóng như người già, trẻ nhỏ, phụ nữ có thai, những người làm việc luyện tập với cường độ cao ngoài trời nắng nóng lâu hoặc trong môi trường nóng bức.
Như người lao động nông nghiệp, công nhân làm việc ở các lò gạch, lò luyện găng thép.
Những người mắc một số bệnh mãn tính như tăng huyết áp, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, hen phế quản, đái tháo đường cũng có nguy cơ cao mắc các vấn đề về sức khỏe do nắng nóng.
Theo Bộ Y tế, biểu hiện của các vấn đề về sức khỏe thường gặp trong mùa nắng nóng phụ thuộc vào thời gian tiếp xúc với nắng nóng, mức độ tăng thân nhiệt của cơ thể.
Bất cứ ai cũng có thể mắc bệnh liên quan đến nhiệt, nhưng nguy cơ cao hơn đối với những người trẻ sơ sinh, trẻ nhỏ, người cao tuổi từ 65 tuổi trở lên.
Những người thừa cân béo phì, những người tập luyện thể dục hoặc làm việc ngoài trời, những người mắc các bệnh lý về tim mạch, tăng huyết áp.
Những người dùng một số loại thuốc nhất định như thuốc điều trị trầm cảm, mất ngủ.
Một số tình trạng sức khỏe thường liên quan đến nắng nóng bao gồm.
Thứ nhất, đột quỵ nhiệt. Đây là tình trạng nghiêm trọng nhất liên quan đến nhiệt, nắng nóng xảy ra khi nhiệt độ cơ thể tăng nhanh do nhiệt độ và độ ẩm cao.
Một số triệu chứng có thể bao gồm sưng phủ não, nói lắp, mất ý thức, hôn mê, san nóng, khô hoặc đổ rất nhiều mồ hôi, co giật, nhiệt độ cơ thể cao.
Thứ hai, kiệt sức do nhiệt. Điều này xảy ra khi bạn đang ở trong môi trường kéo dài với nhiệt độ cao và không uống đủ nước hoặc các đồ uống bổ sung nước khác.
Các triệu chứng sẽ bao gồm.
Đau đầu, buồn nôn, chóng mặt, yếu đuối, cảm thấy cáu kỉnh, khát, đổ nhiều mồ hôi, nhiệt độ cơ thể tăng, đi tiểu ít hơn bình thường.
Thứ ba, tiêu cơ vân. Tiêu cơ vân thường gắn liền với tình trạng quá nóng cùng với hoạt động thể chất nhiều, có thể dẫn tới nhịp tim không đều và co giật, có thể gây tổn thương thận.
Một số triệu chứng của tiêu cơ vân bao gồm.
Chuột rút hoặc đau cơ, nước tiểu sẫm màu bất thường, yếu đuối, không khả năng tập luyện thể dục nặng. Một số người không có triệu chứng nhất định.
Thứ tư, ngất do nhiệt. Mất nước hoặc không thể thích nghi với khí hậu có thể đóng một vai trò trong tình trạng này.
Một số triệu chứng bao gồm.
Ngất xỉu trong thời gian ngắn, cảm thấy chóng mặt, hoa mắt. Choáng váng sau khi đứng một lúc hoặc sau khi đột ngột đứng dậy từ tư thế ngồi hoặc nằm.
Thứ năm, chuột rút. Tình trạng này thường xảy ra khi bạn luyện tập thể dục ngoài trời.
Lúc này, cơ thể đổ mồ hôi nhiều đến mức cơ bắp bị chuột rút do mất chất lỏng và muối, chất điện giải.
chuột rút do nhiệt
Chuột rút do nhiệt cũng có thể là dấu hiệu cho thấy bạn bị kiệt sức do nắng nóng.
Các triệu chứng sẽ bao gồm đau cơ hoặc chuột rút hoặc co thắt ở bụng, cánh tay hoặc chân.
Thứ sáu, phát ban nhiệt.
Da có thể bị kích ứng nổi đổ mùi hôi trong thời tiết nóng ẩm.
Phát ban nhiệt bao gồm có nhóm mụn đỏ hoặc mụn nước nhỏ có thể xuất hiện ở các vị trí như cổ, ngực trên, háng, dưới ngực, trong nếp nhăn ở khuỷu tay.
Vậy làm thế nào để có thể phòng ngừa được?
Hãy làm theo những lời khuyên sau đây để tránh nắng nóng và giữ nước làm mát cơ thể, phòng ngừa các tình trạng nguy hiểm liên quan đến nắng nóng.
Mặc quần áo nhẹ, sáng màu và rộng rãi.
Dành nhiều thời gian ở trong nhà và các thiết bị làm mát như điều hòa và quạt khi thời tiết nắng nóng.
Hạn chế sử dụng bếp và lò nướng để giữ cho ngôi nhà luôn mát mẻ hơn.
Cần phải hạn chế các hoạt động ngoài trời khi nắng nóng, chỉ nên thực hiện ở buổi sáng sớm hoặc buổi chiều tối khi trời mát hơn.
Nếu bạn đang tập thể dục hoặc chơi thể thao, hãy thường xuyên nghỉ ngơi trong bóng dâm.
Lưu ý khi tập thể dục, bạn hãy dừng lại ngay nếu cảm thấy tim đập quá mạnh, khó thở hoặc cảm thấy lâng lâng.
Tìm ngay đến chỗ mát mẻ, nghỉ ngơi và bổ sung đủ nước.
Hãy che chắn cho bản thân khỏi ánh nắng mặt trời.
Trước khi đi ra ngoài, hãy bôi kem chống nắng phổ rộng có chỉ số SPF ít nhất là 30, đồng thời đội mũ và che nắng.
Việc cháy nắng sẽ khiến cơ thể khó hạ nhiệt hơn và có thể khiến cho bạn mất nước.
Theo dõi thời tiết, cảnh báo nhiệt độ hàng ngày để có cách phòng tránh hiệu quả.
Nếu bạn đang bắt đầu công việc mới hoặc tham gia các hoạt động khác đòi hỏi phải gắng sức trong điều kiện nắng nóng.
Hãy tiếp xúc với nhiệt độ nóng dần trong khoảng 2 ba ngày để cơ thể quen dần.
Khi trời quá nóng, hãy uống thật nhiều nước hoặc chất lỏng hơn bình thường, ngay cả khi bạn không hoạt động nhiều.
Cần phải cắt giảm đồ uống có đường hoặc cồn vì có thể dẫn tới chứng mất nước.
Nói chuyện với bác sĩ trước khi uống đồ uống thể thao nếu bạn theo một chế độ ăn ít muối.
Hoặc mắc các bệnh đái tháo đường, tăng huyết áp hoặc các tình trạng sức khỏe khác.
Cụ thể, mức độ nhẹ như mệt mỏi, khát nước, hoa mắt, chóng mặt, tăng nhịp tim, tăng nhịp thở, hồi hộp, chống ngực, chuột rút.
Mức độ nặng hơn khi bị say nắng say nóng bao gồm đau đầu dữ dội, khó thở tăng dần, cảm giác buồn nôn hoặc nôn.
Yếu hoặc liệt nửa người, co giật, ngất xỉu, hôn mê, trụy tim mạch, tim đập nhanh, huyết áp tụt hoặc có thể dẫn tới tử vong.
Nếu nạn nhân có những biểu hiện ở mức độ nặng như trên, người dân cần gọi ngay xe cấp cứu 115 hoặc nhanh chóng đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế gần nhất.
Lưu ý trong quá trình vận chuyển, thường xuyên chườm mát cho nạn nhân.
Cục Quản lý Môi trường Y tế khuyến cáo người dân cần hạn chế đi ra ngoài trời nắng, đặc biệt trong khoảng thời gian từ 10 giờ sáng đến 4 giờ chiều.
Những người đang trong phòng điều hòa nhiệt độ thấp không nên đi ra ngoài đột ngột trời nắng.
Mà cần phải có một khoảng thời gian để cơ thể thích nghi với môi trường bằng cách hạ nhiệt độ ở điều hòa trong phòng hoặc ngồi nghỉ ở trong bóng.
Mát trước khi đi ra ngoài trời. Mặc quần áo sáng màu, thoáng mát, thấm mồ hôi và cần uống ít nhất từ 1,5 đến 2 lít nước trong một ngày.
Nên uống thành nhiều lần trong ngày, không nên uống quá nhiều nước trong một lần.
Cần phải hạn chế tối đa diện tích tiếp xúc ánh nắng lên cơ thể, đặc biệt là vùng vai, gáy.
Sử dụng phương tiện bảo hộ cá nhân phù hợp khi làm việc ngoài trời như quần áo bảo hộ lao động, mũ, nón hoặc kính.
Mặc quần áo rộng, thoáng mát và thấm mồ hôi.
Không sử dụng các loại đồ uống có cồn, cần phải uống nước đều đặn trong suốt thời gian làm việc.
Đặc biệt, cần phải uống thêm những loại nước bổ sung thêm muối và chất khoáng như oreron.
Đối với những người bị mất nước, đổ mồ hôi nhiều trong quá trình làm việc.
Nắng nóng có thể làm cho cơ thể ra rất nhiều mồ hôi nếu không được bù nước đầy đủ sẽ gây mất nước, mất điện giải.
Chính vì vậy cần phải bổ sung đủ nước.
Đây chính là biện pháp đầu tiên dễ thực hiện và rất hiệu quả để chống nắng nóng.
Không nên uống nước đá, nước lạnh hay nước ngọt có ga bởi sẽ khiến cơ thể càng mất nước hơn.
Trung bình mỗi người cần phải uống từ 1,5 đến 3 lít nước mỗi ngày trong những ngày nắng nóng.
Thậm chí là có thể 3 lít nước mỗi ngày tùy từng cân nặng của cơ thể.
Nếu phải làm việc ngoài trời sau một khoảng thời gian, cần phải vào chỗ mát tạm nghỉ 10 mười năm phút.
Để cơ thể hạ nhiệt, bổ sung thêm nước.
Nên chia thành nhiều ngụm nhỏ, bổ sung nước thường xuyên, không để cơ thể khát nước rồi mới bổ sung nước.
Về mặt chế độ dinh dưỡng, nên ăn thức ăn dễ tiêu hóa, thức ăn nhiều nước.
Ăn nhiều loại thực phẩm có tác dụng thanh nhiệt, giải độc cơ thể để chống nắng nóng như.
Trái cây, rau xanh, chè hạt sen, sữa tươi, sữa chua.
Nên mặc trang phục nhẹ, rộng, dễ thấm mồ hôi.
Ra tường cần phải mặc kín, cần phải tránh quần áo quá dày hoặc tối màu vì dễ hấp thu nhiệt.
Cần để đội mũ rộng vành, ưu tiên những loại lỗ thông hơi, đeo kính dâm để bảo vệ mắt.
Ngoài ra cần giữ vệ sinh sạch sẽ để tránh mắc các bệnh truyền nhiễm.
Giữ nhà cửa thông thoáng, tắt hết các thiết bị không cần thiết để tránh tỏa nhiệt nóng.
Nên tập thể dục thể thao vào thời điểm sáng sớm vừa giúp tránh tác hại do thời tiết nắng nóng.
vừa giúp cho người chơi thể thao có tinh thần tốt hơn.
Khi dùng quạt và điều hòa cần phải lưu ý.
Hạn chế gió quạt lùa thẳng vào người.
Sử dụng điều hòa nên để nhiệt độ từ 28 đến 29 độ và hạn chế thay đổi môi trường đột ngột để tránh bị sốc nhiệt.
Không nên ở trong phòng điều hòa liên tục, dễ ảnh hưởng đến da và các bệnh về đường hô hấp.
Ngoài ra, người dùng nên tắt điều hòa trước khi ra ngoài khoảng 20 đến 30 phút.
Đồng thời mở cửa để thông thoáng khí, giúp khí lưu thông, có thể thích nghi với nhiệt độ ngoài trời.
Nếu đi từ ngoài vào phòng điều hòa, hãy nên chờ một lát để nhiệt độ có thể hạ dần, thích nghi với sự thay đổi nhiệt độ.